Tu hành và để đầu trọc. Bước đầu lấy lời khai, cơ quan điều tra nhận thấy Nguyễn Văn Sĩ có biểu hiện bị tâm thần.
Lực lượng chức năng sẽ đưa Sĩ đi giám định tâm thần để có căn cứ xác định cụ thể tình trạng, biểu hiện hành vi.
Được biết Sĩ từng tham gia khóa tu tập ở một ngôi chùa nhưng sau đó có biểu hiện tâm thần nên trụ trì đã cho về.
Lợi dụng lúc người phụ nữ vào cửa hàng mua đồ, đối tượng La Văn Tùng đã cậy cốp xe lấy cắp 200 triệu đồng.
Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam La Văn Tùng, trú tại phường 4 thành phố Tuy Hòa để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tùng điều khiển xe mô tô từ nhà đến phường Hòa Vinh, ngồi quan sát xem có ai đi từ ngân hàng ra thì đi theo để trộm cắp tài sản.
Thấy người phụ nữ điều khiển xe mô tô từ ngân hàng ra, Tùng liền bám theo.
Khi đến phường Hòa Hiệp Trung thấy chị này dựng xe bên lề đường để vào một cửa hàng.
Tùng đã cậy cốp xe lấy trộm cọc tiền 200 triệu đồng.
mang về nhà cất giấu, sau đó lấy 40 triệu đồng trả nợ và tiêu xài.
Tại cơ quan công an, Tùng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản trên.
Công an thị xã Đông Hòa đã thu hồi hơn 187 triệu đồng.
Lợi dụng sự sơ hở trong việc bảo vệ trông coi tại các cơ sở thờ tự tín ngưỡng, không ít kẻ gian đã đột nhập vào các nơi này để trộm cắp tài sản.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự không nhiều nhưng lại có giá trị lớn về mặt văn hóa, truyền thống, tâm linh.
Nên khi các vụ việc xảy ra khiến cho người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc, hoang mang.
Đầu năm 2023, Công an thành phố Hải Dương đã khởi tố bắt giam hai đối tượng ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, gồm Hoàng Văn Công, Trần Văn Đoàn.
Vi đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập, trộm cắp tài sản tại các nơi thờ tự trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2022, Công và Đoàn đã thực hiện vụ đột nhập.
Đinh Ngọc Uyên ở phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, trộm cắp số tiền 34 triệu đồng được đựng trong hai hòm công đức.
Tôi đi ăn trộm là đi vào tầm đêm, tầm đến 3 giờ đổ về.
Thì đi tổng cộng là được 5 vụ từ tháng 10 tháng 11 gì đấy về trở về đây.
Thì tôi mới cùng đoàn đi lấy được bao nhiêu cho tiêu xài hết.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam đối tượng Cao Văn Định.
Ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 7 năm 2023, Định đã thực hiện liên tiếp 4 vụ đột nhập, trộm cắp tài sản.
Tại các đình, đền, chùa, miếu thờ tại các địa bàn Nam Sách, Thanh Hà và thành phố Hải Dương.
Trong đó vào đêm ngày 21 rạng sáng ngày 22 tháng 7, Định đã đột nhập vào chùa.
Thôn Lang Khê, xã An Lâm, huyện Nam Sách, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị tại đây. Khoảng 10 giờ 30 tôi dùng xe máy điện màu đỏ đột nhập vào chùa An Lâm thuộc huyện Nam Sách. Sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa và bên trong có lấy được hai chiếc chân nến màu vàng, một chiếc chuông hình bát cũng màu vàng, hai cuộn dây điện nhỏ màu vàng, một cuộn dây điện to màu vàng, một chiếc máy giặt nhãn hiệu Aqua. Sau đó tôi dùng kìm cắt Hoàng Công Đức và lấy.
Theo thống kê, từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hơn 80 vụ.
Hơn 90 đối tượng trộm cắp tài sản, thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Trong đó số vụ trộm cắp xảy ra tại các nơi thờ tự tín ngưỡng chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự không nhiều.
Nhưng lại có giá trị lớn.
Mặt văn hóa, truyền thống tâm linh.
Nên khi vụ việc xảy ra tại những nơi này khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp chùa thì các đối tượng thường là trinh sát trước.
Nơi sẽ thực hiện hành vi phạm tội để quan sát, xong rồi tối đến mới thực hiện. Đấy.
Thứ hai, cái dụng cụ mà đối tượng thực hiện thì chủ yếu là dùng cái kìm cộng lực.
Đấy thì cũng đề nghị bà con là lên trang bị những khóa chống trộm để chống cái kìm cộng lực.
Hiện lực lượng công an tỉnh Hải Dương vẫn đang tiếp tục triển khai các biện pháp để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản tại các nơi thờ tự tín ngưỡng.
Thì đòi hỏi mỗi cá nhân, mỗi địa điểm trên cần nâng cao ý thức cảnh giác, bố trí cắt cử người trông coi.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát, hệ thống báo động.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng, cơ quan điều tra đã hoàn tất kết luận điều tra vụ việc gửi con đi chữa bệnh.
Gia đình nhận về hũ tro cốt gây xôn xao dư luận vào tháng 3 năm 2000.
Kết quả điều tra xác định ngày 3 tháng 3 năm 2022, sau khi đạt được thỏa thuận với ông Lê Minh Quang.
Gia đình nạn nhân đã đưa con trai 3 tuổi vào thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Giao cho ông này để chữa bệnh tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ.
Ít ngày sau nghi ngờ cháu bé mắc bệnh covid mười chín.
Quang nói với Cao Thị Thu Bích là người giúp việc cho Quang đi mua thuốc về tự điều trị cho cháu.
Sáng ngày 25 tháng 3, thấy cháu bé ngày càng nguy kịch, Quang bảo Bích lái xe chở cháu tới bệnh viện.
Trên đường đi thì cháu bé tử vong, Quang và Bích bàn bạc thống nhất đưa thi thể cháu về thành phố Huế.
Để giao cho gia đình nạn nhân mà không báo trước.
Sau đó Quang và Bích đã dùng củi, xăng đốt, thiêu thi thể cháu bé.
Rồi đem cho cốt ra thành phố Huế giao cho gia đình nạn nhân.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích về tội xâm phạm thi thể.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sinh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Thắng, xã Tiên Trang, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Mạnh Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Phúc, xã Cẩm Phú, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.